Nhằm giúp người dân nâng cao ý thức, hạn chế xả thải pin đã qua sử dụng ra môi trường.
Một nhóm bạn trẻ ở Đà Nẵng đã thiết kế ra những ngôi nhà của pin và lắp đặt ngay tại khu dân cư.
Để phục vụ người dân. Đây là hành động hết sức có ý nghĩa đối với môi trường và cộng đồng.
Ý tưởng ngôi nhà của pin xuất phát từ hoạt động phân loại rác thải tại nguồn. Mô hình được thiết kế.
Bằng chất liệu aluminum vừa bền chắc vừa chịu được nắng mưa, có thể lắp đặt tại khu dân cư đông đúc.
Để đáp ứng nhu cầu bỏ pin không sử dụng của người dân, cùng với thông điệp tuyên truyền.
Một cục pin thải ra ngoài môi trường, 500 lít nước bị ô nhiễm thủy ngân. Tôi thấy rằng là cái sáng kiến này rất là hay và rất là thuận tiện cũng như là bảo vệ môi trường. Sẵn có cái này thì chúng tôi cũng có thể giáo.
Kể từ tháng 2 năm 2020, định kỳ 2 tuần một lần, đoàn thanh niên phường đã thu gom rất nhiều loại pin.
Nhiều kích cỡ pin đã qua sử.
Dụng và đưa đến các điểm thu hồi pin tập trung của thành phố để tái chế.
Từ hiệu quả ngôi nhà của pin thì chúng tôi dự kiến thời gian tới sẽ lắp đặt từ 15.

Một mô hình ngôi nhà của pin có thể phục vụ khoảng 60 hộ dân. Hiện đây là mô hình duy nhất tại Đà Nẵng được đoàn phường Phước Ninh thực hiện, qua đó thu hút đại đa số người dân tham gia, góp phần bảo vệ môi trường.